Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy đối với hai đối tượng Hứa Văn Bắc chú tại Con Tum và Trần Văn Thọ chú Tuyên Quang.
Trước đó, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông đã tuần tra kiểm soát, phát hiện Bắc và Thọ điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Khi ra tín hiệu dừng xe, hai đối tượng đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy và ném một túi ni lông có chứa hai gói màu trắng nghi là ma túy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã truy bắt được các đối tượng.
Qua giám định xác định hai gói chất rắn màu trắng là methamphetamine có tổng khối lượng 2 kg.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giam đối tượng Nguyễn Trung Hiếu.
Trú tại xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào cuối năm hai nghìn.
Hiếu liên hệ với gia đình đối tượng Nguyễn Trí Kha, chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là một trong 6 gia đình có con tham gia vụ cố ý gây thương tích tại ấp Phước Lý.
Xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch để lừa chạy án.
Hiếu tự giới thiệu bản thân có quen biết với một số cơ quan tiến hành tố tụng tại huyện Nhân Trạch.
Có khả năng chạy đã án được cho Kha nên được hưởng án treo, úp được cả hồ sơ vụ án không đưa ra xét xử.
Từ cuối tháng 12 năm 2022 đến tháng 1 năm hai nghìn hai mươi ba.
Bố đối tượng Kha đã đưa cho Hiếu nhiều lần với tổng số tiền là 380 triệu đồng để chạy án.
Từ hôm nay ngày 10 tháng 6, đoàn thanh tra của Bộ Công Thương bắt đầu thanh tra việc cung ứng điện của EVN.
Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu đoàn thanh tra làm rõ việc cung ứng.
Chủ động nhiên liệu cho các nhà máy điện, vận hành hệ thống điện, huy động nguồn điện của EVN.
Theo đó, đoàn thanh tra chuyên ngành được thành lập ngày 8 tháng.
Gồm lãnh đạo các đơn vị Cục Điều tiết Điện lực, Cục Điện lực và Năng lượng tái tạo.
Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp, Vụ Pháp chế Thanh tra Bộ, Vụ Kế hoạch Tài chính, Vụ Dầu khí và Than.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên yêu cầu cần làm rõ việc cung ứng.
Chủ động nhiên liệu cho các nhà máy điện, vận hành hệ thống điện, huy động các nguồn điện về mặt kỹ thuật.
Tính công bằng, vấn đề truyền tải điện, thực hiện huy động các nguồn năng lượng tái tạo chuyển tiếp.
Bộ trưởng yêu cầu đoàn thanh tra làm việc công tâm, khách quan, dựa trên quy định của pháp luật.
Và quy định chỉ đạo của các cấp có thẩm quyền, cơ quan chức năng, tình hình và kết quả thực hiện của EVN.
Thưa quý vị, một trong những tâm điểm đang thu hút sự chú ý của dư luận trong thời gian gần đây.
Đó là tình trạng ngừng cung cấp điện, thiếu điện.
Dù các cơ quan quản lý nhà nước đã có những nỗ lực thực hiện một số giải pháp cấp bách.
Tuy nhiên, nguy cơ tiếp tục thiếu điện vẫn có thể tái diễn và theo dự báo thì việc bảo đảm cung ứng đủ điện.
Trong thời gian tới cũng sẽ gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là ở miền Bắc.
Hiện nay, theo báo cáo từ Bộ Công Thương, hầu hết các hồ thủy điện lớn miền Bắc đã về mức nước chết.
Duy nhất hồ thủy điện Hòa Bình nước còn trong hồ và có thể duy trì phát điện đến khoảng ngày từ 12 đến 13 tháng 6.
Nguồn nhiệt điện than miền Bắc chỉ huy động được 11.930 MW.
Chiếm 76,6% công suất lắp.
Bên cạnh đó, khả năng truyền tải điện từ miền Trung ra miền Bắc qua đường dây 500 kV Bắc Trung.
Chỉ có thể huy động để đáp ứng nhu cầu phụ tải điện chỉ đạt mức 17.500 đến 17.900 MW.
Trong khi đó, nhu cầu sử dụng điện ở khu vực miền Bắc có thể lên đến 23.500 đến 24.000 MW.
Trong những ngày nắng nóng sắp tới.
Như vậy, hệ thống điện miền Bắc sẽ thiếu hụt khoảng 4.350 MW với sản lượng không đáp ứng được trung bình ngày.
Khoảng là 30,9 triệu kwh.
Ngày cao nhất có thể lên tới 50,8 triệu kwh.
Việc thiếu điện đã dẫn đến tình trạng tại nhiều nơi buộc phải cắt điện.
Bộ Công Thương cũng cho biết, việc xảy ra tình trạng thiếu điện, không đảm bảo cung ứng điện.
Cho phát triển kinh tế xã hội là trách nhiệm không thể biện minh.
Quan quản lý nhà nước.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với cụm chính sách đáng chú ý.
ba năm với ba mươi pol landfill để tiêu chuốt
Thủ tướng Trần Hồng Hà vừa ký ban hành quyết định phê duyệt chương trình phát triển.
Y tế biển đảo Việt Nam đến năm 2030. Theo đó, mục tiêu đến năm 2030.
Bệnh viện trung tâm y tế huyện đảo có khả năng triển khai kỹ thuật ngoại khoa.
Tương đương bệnh viện hạng 2, 100% trung tâm kiểm soát bệnh tật, trung tâm y tế.
Quận, huyện, thị xã, thành phố thuộc tỉnh, cơ sở y tế dự phòng quân đội.
Tại các tỉnh có biển được đầu tư nâng cấp, đảm bảo thực hiện nhiệm vụ.
Trên khu vực biển đảo, 70% tàu mặt nước thuộc Hải quân, Cảnh sát biển.
Và bộ đội biên phòng được trang bị đồng bộ trang thiết bị y tế cho cấp cứu đầu tiên.
Và thực hiện cứu hộ cứu nạn trên biển. 100% tàu cá khai thác hải sản xa bờ.
Được trang bị tủ thuốc và dụng cụ y tế theo quy định.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ đề nghị ban hành quyết định.
Về danh sách các đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải cho biết đã chuyển giao 2 trên 15 trung tâm đăng kiểm.
Cho doanh nghiệp quản lý. Hiện nay, Bộ Giao thông Vận tải còn 13 trung tâm đăng kiểm.
Trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam. Đây là các đơn vị tự bảo đảm chi thường xuyên.
Và chi đầu tư trên cơ sở kết quả rà soát của.
Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tiếp tục duy trì 13 trung tâm này theo mô hình đơn vị sự nghiệp công lập.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2023, phí sát hạch lái xe sẽ áp dụng theo quy định mới.
Tại thông tư số 37/2023 tt BTC ngày 7 tháng 6 năm 2023 của Bộ Tài chính.
Quy định mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng phí sát hạch lái xe.
Lệ phí cấp bằng, chứng chỉ.
Được hoạt động trên các phương tiện và lệ phí đăng ký cấp biển xe máy chuyên dùng.
Theo đó, mức phí sát hạch lái xe đối với thi sát hạch lái xe các hạng A1, A2, A3, A4.
Gồm sát hạch lý thuyết là gần 60.000 đồng một lần, sát hạch thực hành là 70.000 đồng một lần.
Đối với thi sát hạch lái xe ô tô hạng xe B1, B2, C, D, E, F.
Phí sát hạch lý thuyết là 100.000 đồng một lần.
Sát hạch thực hành trong hình là 350.000 đồng một lần.
Sát hạch thực hành trên đường giao thông là 80.000 đồng một lần.
Sát hạch lái xe ô tô bằng phần mềm mô phỏng các tình huống giao thông là 100.000 đồng một lần. Tiếp theo mời quý vị cùng tôi điểm qua những bài viết đáng chú ý được đăng tải trên các trang báo. Báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết có nhan đề cần thiết xây dựng luật phòng cháy chữa.
Nhằm hoàn thiện quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ quan tổ chức cá nhân, các lực lượng xã hội tham gia lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thống nhất giữa các văn bản pháp luật về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và các văn bản pháp luật khác có liên quan.
Bộ Công an đã dự thảo hồ sơ dự án luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ để lấy ý kiến của các cơ quan tổ chức cá nhân.
Theo Bộ Công an, sau hơn 20 năm thực hiện luật phòng cháy chữa cháy, 10 năm thực hiện luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng cháy chữa cháy.
Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật có sự trồng chéo giữa các văn bản pháp luật về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và các văn bản khác có liên quan.
Xuất phát từ yêu cầu của thực tiễn, Bộ Công an đề nghị xây dựng luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Còn trên báo Tiền Phong đăng tải bài viết có nhan đề.
Nghịch cảnh gói 120.000 tỷ đồng, tiền mòn mỏi chờ người.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, bốn ngân hàng lớn là Agribank, BIDV, Vietcombank và Vietinbank đã chuẩn bị sẵn nguồn vốn để cho vay.
Nhưng hiện nay chưa có dự án nhà ở xã hội mới nào được phê duyệt, chưa có sản phẩm nhà ở xã hội mới để doanh nghiệp và người mua nhà vay tiền.
Từ nay cho tới cuối năm 2025, thành phố Hồ Chí Minh phải phát triển thêm 29.000.
Tuy nhiên do vướng pháp lý nên nhiều dự án nhà ở xã hội đã động thổ cả năm qua vẫn đứng hình.
Do đó nếu không tháo gỡ vướng mắc, chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng sẽ rất khó giải ngân.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra cuối tuần đăng tải bài viết có nhan đề.
Nhiều giải pháp bảo đảm nguồn cung về thuốc, trang thiết bị y tế.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trước những khó khăn của ngành y tế.
Sự vào cuộc tích cực và quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Các cơ quan chức năng đã đưa ra nhiều giải pháp từng bước tháo gỡ khó khăn và điểm nghẽn.
Trong công tác đấu thầu mua sắm, bảo đảm nguồn cung về thuốc, trang thiết bị y tế.
Giúp nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân.
Đơn cử như là tại Bệnh viện Bạch Mai, mỗi ngày có từ 7.000 đến 8.000 bệnh nhân.
Nhưng đến nay bệnh viện đã cơ bản đáp ứng được tất cả nhu cầu về thuốc.
Liên quan đến vấn đề về thuốc hiếm, Bộ Y tế đã có thông tư số 26.
Trong đó có quy định 214 loại danh mục thuốc hiếm và 229 thuốc không sẵn có.
Tuy nhiên, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ đang xây dựng một quy chế liên ngành.
Liên quan đến việc dự trữ và bảo đảm thuốc đặc biệt hiếm để áp dụng trên toàn quốc.
Sử dụng hung khí đánh nhau khiến một người thiệt mạng và 14.
Đối tượng đã.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định bắt khẩn cấp.
Về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Trong số 14 đối tượng bị bắt giữ trong vụ hỗn chiến.
Trần Thanh Hậu là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận do có mâu thuẫn với Phạm Trần Đức Duy.
Hậu đã cùng nhiều đối tượng khác chuẩn bị các loại hung khí và vỏ chai bia.
Hẹn với nhóm của Duy để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả đã khiến một thanh niên trong nhóm của Duy thiệt mạng.
Ba năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Minh Tỉnh về tội giết người.
Theo cáo trạng, Tỉnh đã dùng dao dựa phát cỏ chém vào đầu và tay của một người đàn ông.
Gây thương tích 73%.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định nạn nhân không tử vong.
Là do được cấp cứu kịp thời.
Tỉnh đã bị truy tố về tội giết người.
Đối tượng Nguyễn Ngọc Khoa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố về hành vi ngược đãi hoặc hành hạ người khác.
Trước đó, ngay khi tiếp nhận nguồn tin tố giác của người dân về việc một người đàn ông có hành hung vợ.
Lực lượng công an đã điều tra và bắt khẩn cấp Nguyễn Ngọc Khoa.
Quá trình làm việc, Khoa đã thừa nhận do mâu thuẫn trong đời sống.
Lúc đó sau khi uống rượu, Khoa đã đánh vợ.
Quá trình xác minh trước đó, Khoa đã nhiều lần hành.